Vào năm sau, các cuộc bầu cử ở Pháp, Italia, đặc biệt là ở Đức sẽ diễn ra với một cái kịch bản, một cái xu hướng như thế nào? Theo tôi thì cái xu hướng thì chúng ta có thể nhìn ngay từ thấy từ cái hiện tại bây giờ là chúng ta có thể hình dung ra một phần nào đó về cái không khí bầu cử ở các cái nước châu Âu từ nay cho đến hết năm 2017, đặc biệt là ba cái cuộc bầu cử mà anh vừa nhắc tới. Thứ nhất là về cuộc bầu cử sớm ở Italia. Bây giờ tìm một ngọn cờ để có thể chèo lái Italia trong thời gian sắp tới là một cái nhiệm vụ khó khăn, thì một cái khả năng tổ chức bầu cử sớm để tìm ra một cái người lãnh đạo mới thì là khả năng là một trong những khả năng ưu tiên được lựa chọn. Thì với cái cuộc bầu cử này thì chúng ta thấy rõ rồi là cái phong trào dân túy, phong trào cánh hữu đang lên và những cái tư tưởng, những thái độ ủng hộ châu Âu thì đang giảm dần những tiếng nói, tại Italia rồi.
Thế còn hai cuộc bầu cử mà đáng chú ý nhất và không chỉ là người dân hai nước này người ta chờ đợi mà cả thế giới chờ đợi, đó là cuộc bầu cử quốc hội tại Đức và cuộc bầu cử tổng thống tại Pháp.
Thì hai cuộc bầu cử này vì sao được quan tâm? Bởi lẽ trong khoảng thời gian vài năm gần đây đã có rất nhiều những ý kiến lo ngại rằng là mâu thuẫn giữa Đức và Pháp.
Giữa hai cái nước đầu tàu, hai nền kinh tế lớn ở châu Âu và hai nước đầu tàu của EU, mâu thuẫn giữa các nhà lãnh đạo cũng như mâu thuẫn quan điểm giữa hai chính phủ hai nước này thì.
Kéo châu Âu, tách châu Âu ra làm hai phần, một phần của Đức và một phần của Pháp. Đấy là một cái hình ảnh người ta cảnh báo về tương lai nếu như cái mâu thuẫn cũng như là cái sự bất đồng giữa hai quốc gia này không được giải quyết một sớm một chiều.
Như vậy làm sao trong thời gian tới mà các nhà lãnh đạo mới của hai đất nước này lên mà có thể giải quyết được cái bất đồng giữa hai nước thì mới hy vọng có được cái sự đoàn kết cũng như là lập trường chung của các nước EU nói chung trong các cái vấn đề của khu vực.
Tuy nhiên thì rõ ràng như chúng ta phân tích ban nãy, dù cuộc bầu cử ở nước nào đi chăng nữa thì cái lo ngại vẫn đáng lo nhất và dư luận cũng lo ngại nhất đó vẫn là các cái lực lượng dân túy, các cái phong trào cực hữu, phong trào bài ngoại chống hội nhập châu Âu. Họ đang có nhiều cơ hội để phô trương thanh thế, để mở rộng ảnh hưởng và rất có thể là họ sẽ chiếm được nhiều hơn những cái tình cảm của cử tri ở nhiều nước, không chỉ trong các cuộc bầu cử của ba nước này và nhiều nước khác. Đấy mới là điều đáng lo ngại về tương lai của Liên hiệp châu Âu. Vâng, điều đó sẽ phụ thuộc.
Rất nhiều vào tình hình chính trị của chính khu vực châu Âu cũng như là các quyết sách, các quan điểm chính trị của mỗi các đảng phái đưa ra trong các cuộc bầu cử sắp tới đây như thế nào.
Thưa quý vị, có thể vẫn còn nhiều tiếng nói ủng hộ sự toàn vẹn và gắn kết của EU, nhưng sự ủng hộ đó không phải là tất nhiên và chắc chắn. Như tờ The Guardian của nước Anh đã bình luận, nếu EU muốn tiếp tục sinh tồn thì người dân sẽ phải được thấy những kết quả.
Họ muốn thấy một gói kích thích kinh tế thuyết phục để chấm dứt cuộc khủng hoảng kinh tế.
Họ muốn sự bảo đảm biên giới và bờ biển đủ mạnh để xử lý các cuộc khủng hoảng nhập cư. Hơn nữa, họ muốn một EU sẵn sàng can dự quản trị toàn cầu hóa nhằm mang tới cơ hội cho tất cả mọi người.
Người dân châu Âu chắc chắn sẽ có tiếng nói mạnh mẽ và dứt khoát hơn khi hàng loạt cuộc bầu cử quan trọng diễn ra tại Pháp, Đức, Italia, Tây Ban Nha vào năm sau.
Chúng ta hãy cùng chờ xem.
Còn bây giờ, xin một lần nữa cảm ơn nhà báo Chu Hồng Thắng đã có những phân tích chia sẻ với chương trình chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.